Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, tối nay Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Kazakhstan.
Ngài Nikma Jerulevich và đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Tại buổi tiếp kiến, lãnh đạo thành phố bày tỏ mong muốn cơ hội hợp tác đầu tư với nhiều quốc gia.
Trong đó có Cộng hòa Kazakhstan trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là thương mại, hợp tác phát triển du lịch.
Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Kazakhstan đánh giá cao về những thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam nói chung.
Và Đà Nẵng nói riêng. Qua đây, Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Kazakhstan kỳ vọng trong thời gian tới.
Sẽ sớm thiết lập quan hệ hợp tác với Đà Nẵng, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế song phương.
Nhất là lĩnh vực may mặc, cảng biển và du lịch.
Việt Nam và Kazakhstan thiết lập quan hệ ngoại giao từ ngày 29 tháng 6 năm 1992.
Kể từ đó, hai nước đã có quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp với nhiều hành động chặt chẽ.
Và ủng hộ lẫn nhau tại Liên Hợp Quốc và các diễn đàn quốc tế.